Tại Bảo tàng tỉnh Hải Dương đã trưng bày chuyên đề nông cụ và đồ dùng sinh hoạt của người nông dân Hải Dương thế kỷ 20 và đầu thế kỷ 21.
Với hơn 300 đơn vị tài liệu, hiện vật, hình ảnh tiêu biểu được lựa chọn, sưu tầm nhằm giới thiệu tới thế hệ trẻ.
Đây là những nông cụ và đồ dùng sinh hoạt đã đồng hành cùng người nông dân Hải Dương trong suốt chiều dài lịch sử.
Trưng bày cũng giới thiệu một số nông cụ tiêu biểu do chính nông dân Hải Dương phát minh.
Chế tạo từ thực tế lao động sản xuất đã được nhà nước công nhận và vinh danh.
Trưng bày mở cửa đến hết ngày 23 tháng 11 năm 2015.